Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 16 để đánh giá kết quả thực hiện tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm trong bối cảnh ảnh hưởng của dịch COVID-19 và nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020.
Trong 6 tháng đầu năm, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, tình hình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai gặp nhiều khó khăn, tăng trưởng thấp, đặc biệt một số ngành sản xuất chủ lực đã giảm so với cùng kỳ.
Công tác hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 thực hiện còn chậm, tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tai nạn đều giảm so với cuối năm 2019.
Tại kỳ họp thứ 16, Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai sẽ thảo luận thông qua trên 20 nghị quyết về những vấn đề liên quan đến phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong thời gian tới.